Theo thông tin ban đầu mà người dân cung cấp thì đốm cháy xuất hiện tại nhà bà Trần Thị Sáu, ấp 1, xã Khánh An, huyện U Minh từ 3 ngày trước.
Lúc đầu đốm cháy xuất hiện ở ngoài những bụi chuối phía trước nhà, sau khi được dập tắt, vài tiếng sau đốm cháy xuất hiện ở các đồ dùng, vật dụng trong nhà.
Đống cháy xảy ra tùy lúc và không cụ thể về thời gian.
Trước thông tin trên, lực lượng chức năng đã có mặt ở hiện trường nơi xảy ra cháy để lấy những mẫu cháy về kiểm định, phân tích để tìm hiểu nguyên nhân cháy.
Trong khi chờ đợi kết quả từ phía ngành chức năng, người dân cần bình tĩnh, tránh hoang mang hoặc tung tin đồn khơi màu.
Mê tín dị đoan tạo nên dư luận không đúng xung quanh vụ việc gây mất an ninh trật tự ở địa phương.